Ngày 10 tháng 7, kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam khóa 18, nhiệm kỳ 2016-2021 đã chính thức khai mạc.
Kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam khóa 18 sẽ xem xét thảo luận và thông qua hơn 20 nghị quyết về các lĩnh vực kinh tế, xã hội, tài chính, ngân sách, đầu tư, nội vụ và các cơ chế chính sách có liên quan.
Các dự thảo nghị quyết được xem xét tại kỳ họp lần này đều là những nội dung quan trọng được đông đảo cử tri và nhân dân quan tâm, như một số chính sách ưu đãi theo danh mục, lĩnh vực, địa bàn đối với các dự án xã hội hóa, một số chính sách hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, chính sách hỗ trợ liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp. Cùng với đó là các giải pháp tiếp tục đẩy mạnh cải cách tổ chức bộ máy nhà nước theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.